Tháng 3 năm 2016, Sở Giao thông Vận tải cùng Sở Khoa học Công nghệ tỉnh Yên Bái phối hợp thí nghiệm sản xuất, sử dụng ván tre ép thay thế gỗ tự nhiên thi công mặt cầu treo dân sinh.
Qua quá trình thí nghiệm, bước đầu ghi nhận một số ưu điểm là tiết kiệm chi phí, giá thành xây dựng thấp, độ bền cao trong phòng thí nghiệm, thời gian lắp ghép nhanh.
Tuy nhiên đến nay, nhiều công trình cầu treo đưa vào sử dụng đang trong thời gian bảo hành.
Mặt cầu đã xuống cấp, mặt ván mục nát, gây nguy hiểm đến tính mạng người tham gia lưu thông, ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt, gây bức xúc trong nhân dân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là hình ảnh thực trạng cây cầu treo mục nát xuống cấp nghiêm trọng.
Trong thời gian ngắn đưa vào sử dụng, nhiều tấm ván đã bị hư hỏng, mục ruỗng, nhiều điểm đã bị sụt, tạo thành những lỗ hổng rất lớn.
Mỗi khi có xe đi qua, nhiều tấm ván mục đã bị bung ra khỏi mặt cầu.
Tại cây cầu này đã xảy ra nhiều vụ tai nạn.
Điều đáng nói là cây cầu treo này là đường đi độc đạo vào hai thôn Phú Nhuận và Trấn Thành 2 với gần 100 hộ dân sinh sống.
Nguy hiểm hơn khi mà mùa mưa lũ đã đến và các cháu học sinh chuẩn bị bước vào năm học mới khi phải qua lại cây cầu mục này.
cây cầu này trước đây là nó có năm dầm mà bây giờ là rút đi còn có ba dầm thôi
Này, bây giờ thì cái cầu này trước đây là nó có 5 dầm. Thế mà bây giờ là rút đi.
thế là bây giờ tan thành này chúng tôi đi qua thì quá bất vả

Qua thì quá vất vả. Hái rồi mấy xe này tụt xuống đây rồi, cả người cả hàng tụt xuống đây đấy.
Cây cầu chưa được sửa chữa, vì nhu cầu mưu sinh mà vẫn phải đi liều, cực chẳng đã.
Phạm Tuấn Sửu cùng nhiều hộ dân đã phải xẻ gỗ để vá tạm lại những đoạn đã bị mục nát.
Có đoạn đã phải vá lại hoàn toàn mặt ván để đi lại, nhưng chỉ là biện pháp tạm thời.
Cây cầu này độc đạo của hai thôn. Đấy. Là không thể nào mà coi như vậy là thoát được.
Đi qua cái này bởi cái ván này nó quá nát rồi.
Thế mà cố gắng bây giờ gia đình xa khá ít gỗ.
Thế bây giờ cố gắng, bây giờ nhà nước không coi như vậy, xã không quan tâm đến sửa.
Thì bây giờ chúng tôi cố gắng đi đi nhưng mà không may nó.
Mục quá nó sập, bây giờ buộc phải tự đi bỏ gỗ ra xẻ để lát để vận chuyển số hàng đi.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái đã nhận được kiến nghị của địa phương.
Đồng thời cũng đi kiểm tra giám sát thực nghiệm.
Phía công ty cổ phần sản xuất tre công nghiệp Mộc Châu là đơn vị cung ứng đã có văn bản trả lời.
Về nguyên nhân gây ra tình trạng xuống cấp của ván mặt cầu treo là do sự xâm nhập và phát triển của loài nấm mục tại địa phương.
Đây là loại vi sinh vật có khả năng phát triển và phá hoại rất lớn trong điều kiện khí hậu nóng ẩm.
Đối với trường hợp này thì các thành viên trong tổ nghiên cứu đề tài thì đã kịp thời cập nhật.
Đánh giá tình trạng của đề tài.
Và cũng đã báo cáo với Hội đồng Khoa học Kỹ thuật của tỉnh.
Về đơn vị cung cấp.
Lý do nguyên nhân.
Dẫn đến cái hư hỏng cái mặt cầu bằng ván ép tre. Thì.
Đối với hai công trình thí điểm này thì.
Sở Giao thông Vận tải cũng đã có văn bản báo cáo với hội đồng.
Cũng như là báo cáo với tỉnh để có hướng giải quyết.
Sở Giao thông Vận tải cũng đã tích cực.
Và trong thời gian sớm nhất.
Có cái phương án giải quyết để cho bà con nhân dân đi lại một cách thuận lợi. Đặc biệt là đối với cái công trình mà gọi là cái đường độc đạo.
Tuy nhiên là để đảm bảo lâu dài, thuận lợi, cái hướng khắc phục thì Sở Giao thông Vận tải cũng đề nghị là chúng ta lại tiếp tục quay lại sử dụng cái ván gỗ.
Qua thời gian ngắn sử dụng, những gì đang diễn ra đã bộc lộ nhiều nhược điểm của mặt cầu làm bằng ván tre ép.
Vậy nên cần loại bỏ hoặc thay thế bằng vật liệu khác để bảo đảm cho nhân dân đi lại được thuận tiện và bảo đảm cuộc sống của nhân dân.